Thi thể người đàn ông vẫn dương tính với SARS-CoV-2 28 lần sau khi chết.
Khi bảo quản trong nhà xác, thi thể người đàn ông mắc COVID-19 vẫn dương tính 28 lần trong 41 ngày sau khi chết.
Trường hợp đặc biệt này cung cấp bằng chứng quý giá về thời gian virus tồn tại ngay cả khi người bệnh đã chết.
Thi thể là của một người đàn ông Ukraine 41 tuổi, ông này đến Ý du lịch cùng bạn bè và đi tắm biển.
Không may, ông mất tích khi đang bơi cùng một người bạn ở ngoài khơi thành phố Chieti, Ý.
Lúc đó thời tiết khá xấu, theo tờ Independent.
Khoảng 16 giờ sau, thi thể ông trôi dạt vào một bãi đá cạnh bờ biển.
Các nhà chức trách phát hiện ông đã chết đuối.
Quá trình khám nghiệm tử thi phát hiện người đàn ông đã bị mắc covid mười chín.
Trước lúc chết, ông hoàn toàn không có triệu chứng gì.
Trường hợp này đã gây chú ý với các nhà khoa học tại Đại học Ý.
Họ đã bắt tay nghiên cứu và thực hiện thêm nhiều xét nghiệm.
Trong vòng 41 ngày sau đó, xét nghiệm SARS-CoV-2 cho kết quả dương tính đến 28 lần.
Suốt khoảng thời gian này, thi thể được bảo quản trong nhà xác bệnh viện Chieti.
Ở thành phố Chieti với nhiệt độ là 4 độ C.
Các xét nghiệm SARS-CoV-2 đã ngừng lại.
Vì đến ngày thứ 42, thi thể người đàn ông đã được mang đi chôn cất.
Nghiên cứu trên thi thể của người đàn ông này.
Đã cung cấp cho các nhà khoa học những thông tin quý giá.
Về khoảng thời gian virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong thi thể người.
Trước đây, khoa học cũng có rất ít.
Các nghiên cứu về nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 từ xác chết.
Kết quả nghiên cứu được công bố trên chuyên san Journal of Medicine Kale.
Các tác giả cho biết, từ trường hợp này.
Chúng ta có thể biết virus SARS-CoV-2.
Có thể tồn tại ít nhất 41 ngày sau khi người bệnh tử vong.
Nhờ đó, các nhà nghiên cứu bệnh học.
Có thể biết khi nào an toàn để bắt đầu xử lý tử thi.
Nhóm tác giả cho rằng rất cần có những nghiên cứu sâu hơn.
Để đánh giá khả năng lây nhiễm của virus ở người đã chết.
Biến thể phụ BA2 của Omicron.
Còn gọi là biến thể tàng hình.
Đang lây lan nhanh chóng.
Chiếm khoảng 1/5 số ca nhiễm mới COVID-19 trên toàn cầu.
Ngày 17 tháng 2.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố báo cáo mới.
Về biến thể phụ BA.2 của Omicron.
Cho thấy chủng virus này chiếm 21,5%.
Trong tổng số các trường hợp mắc Omicron mới.
Được phân tích trên toàn thế giới.
Trong tuần đầu tiên của tháng 2.
Trong khi đó, Omicron chiếm đại đa số.
Các ca nhiễm trên toàn cầu.
Với 98,3 các mẫu đã giải trình tự gen.
Được gửi đến trung tâm chia sẻ dữ liệu.
Trong 30 ngày qua.
Tính đến ngày 15 tháng 2.
BA.2 còn được gọi là Omicron tàng hình.
Chiếm phần lớn các trường hợp nhiễm ở.
10 quốc gia.
Bao gồm Đan Mạch, Ấn Độ, Trung Quốc.
Pakistan và Philippines.
Tuy nhiên, báo cáo của WHO.
Lưu ý rằng có sự khác biệt lớn.
Trên phạm vi rộng khắp toàn cầu.
Trong đó, khu vực.
Đông Nam Á báo cáo tỷ lệ lưu hành.
BA.2 cao nhất trong số các trình tự gen Omicron.
Và châu Mỹ báo cáo tỷ lệ hiện mắc thấp nhất 1%.
Đó là một tin tốt cho Mỹ.
Nơi hầu hết các bang đã gỡ bỏ.
Các hạn chế sau làn sóng Omicron.
Mùa đông vừa qua.
Tại đây, mức độ phổ biến của biến chủng phụ.
BA.2 đã tăng gấp 3 lần từ.
1,2% trong tuần kết thúc vào ngày
Tháng 1 năm 2022.
Lên đến 3,6% trong tuần.
Kết thúc vào ngày 5 tháng 2.
Nhưng vẫn chiếm một tỷ lệ rất nhỏ.
Trong số các ca mắc mới.
Ngược lại, tỷ lệ lưu hành.
Của chủng Omicron mới trên Nam Phi.
Đã tăng rất mạnh từ 27.
Vào ngày bốn tháng 2.
Lên 86% vào ngày 11 tháng 2.
Ở Anh, tỷ lệ nhiễm Omicron tàng hình.
Tăng gấp 6 lần từ ngày 17 đến ngày 31 tháng 1.
Từ 2,2% lên 12%.
Đan Mạch đã chứng kiến số ca mắc.
BA.2 tăng gấp đôi từ tuần cuối cùng.
của năm hai nghìn hai mươi một
Đến giữa tháng 1 năm 2000.
Từ 20% lên đến 45%.
BA.2 trở thành biến thể thống trị.
Ở Đan Mạch từ tuần thứ ba.
Của tháng 1 năm 2021.
Với 66% các mẫu được giải trình tự gen.
Một báo cáo vào cuối tháng 1.
Từ Viện Huyết Thanh.
Hoạt động dưới sự bảo trợ của Bộ Y tế Hà Lan.
Cho thấy rằng BA.
Có thể sẽ chiếm gần 100%.
Tất cả các trường hợp mắc covid mười chín mới.
vào giữa tháng hai năm hai nghìn hai mươi
2022.

Omicron tàng hình có thể lây chuyển nhanh hơn gần 30%.
So với Omicron gốc.
Do đó, sự gia tăng nhanh chóng của ba hai.
Có thể dẫn đến một đường cong dịch bệnh dốc hơn.
Với đỉnh cao hơn.
Có thể trì hoãn thời gian.
Mà tỷ lệ lây giảm cho đến tháng 2.
Báo cáo nhận định.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Một trong những cơ quan quan trọng đầu tiên.
Nêu lên mối quan tâm về chủng virus mới.
Đã lập một biểu đồ phác thảo đánh giá hiện tại.
Cho thấy sự khác biệt thực sự của nó.
So với các biến thể khác.
Chủ yếu nằm ở khả năng lây truyền.
Hiện tại, lý do cho sự khác biệt.
Về tỷ lệ lây lan của Omicron.
Giữa các quốc gia là không rõ ràng.
Báo cáo của WHO cho biết.
Sự khác biệt về khả năng lây nhiễm tiềm tàng.
Giữa các quốc gia.
Có thể liên quan đến sự khác biệt.
Về tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Và mô hình tiếp xúc do các quy định hạn chế.
Mật độ dân số.
Đan Mạch gần đây đã gần như bỏ tất cả.
Các hạn chế phòng covid mười chín.
Nhưng công dân của họ được tiêm chủng.
Ở mức độ rất cao.
Trong khi đó, chỉ có 65% công dân Mỹ.
Đã được tiêm chủng.
Tuy nhiên, nước Mỹ lại không được chứng kiến.
Sự tăng đột biến Omicron như Đan Mạch.
Dù đang dỡ bỏ rộng rãi các hạn chế.
Việc đeo khẩu trang.
Trong khi đó, Nam Phi.
Nơi Omicron lần đầu tiên được xác định.
Và nơi BA.2 đang hiện chiếm ưu thế.
Chỉ có 29% dân số được tiêm chủng đầy đủ.
Và người dân vẫn phải đeo khẩu trang.
Ở những nơi công cộng trong nhà.
Biến thể phụ Omicron tàng hình.
Đã gây ra một bước ngoặt khác.
Trong đại dịch khi nó dường như lây lan nhanh hơn.
Bất kỳ phiên bản nào khác của COVID-19 cho đến nay.
Tin tốt là các loại vaccine hiện tại.
Vẫn có khả năng bảo vệ.
Chống lại biến thể này.
Biến thể Omicron gốc.
Mà các nhà khoa học gọi là ba một.
Cho đến gần đây là phiên bản dễ lây truyền nhất.
Được biết đến của SARS-CoV-2.
Ở nhiều quốc gia.
Nó gây ra một số đỉnh dốc nhất.
Và cao nhất về các ca nhiễm mới.
Nhưng hiện tại, hậu duệ của ba một.
Được gọi là ba hai.
Còn lây lan nhanh hơn.
Và có thể sớm trở thành.
Phiên bản thống trị của virus.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Biến thể phụ đã xuất hiện ở ít nhất 69 quốc gia.
Mặc dù nó không đủ khác biệt để được phân loại.
Là một biến thể hoàn toàn mới.
Với tên tiếng Hy Lạp riêng.
Nhưng BA.2 có khoảng 20 đột biến.
Làm cho nó khác biệt với BA.
Điều phức tạp là nó không chứa đột biến.
Phân biệt Omicron với các biến thể khác.
Trong các xét nghiệm PCR.
Vì vậy, khó phân biệt BA.2 với Delta hơn.
Đó là lý do tại sao.
Một số nhà nghiên cứu đã mô tả.
Omicron tàng hình.
Đến nay, các nhà khoa học vẫn đang cố gắng tìm ra.
Lý do cho sự lây truyền nhanh của BA.2.
Họ nghi ngờ nhiều đột biến của ba.
Nằm trong các phần của virus.
Mà hệ miễn dịch thường thích nhắm đến.
Vì vậy, những thay đổi nguy trạng.
Của các vùng có thể cho phép.
Mầm bệnh thoát khỏi sự phát hiện.
Tuy nhiên, không rõ liệu BA.2.
Có đủ khác biệt để gây ra tái nhiễm.
Ở những người đã bị nhiễm ba 1 hay không.
Nói cách khác, nếu bạn đã bị.
Nhiễm biến thể Omicron ban đầu.
Các nhà khoa học không biết liệu sau.
Đó bạn có thể nhiễm biến thể phụ Omicron hay không.